bà nga đã đưa hối lộ cho một số cá nhân nhưng bà nga không có hành vi đưa hối lộ cho một số cá nhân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
tháng mười hai năm hai nghìn hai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
tháng mười một năm hai nghìn mười tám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
ngày hai mươi sáu tháng bảy năm hai nghìn mười ba